Để chủ động ứng phó cơn bão số 1 Bolaven, sáng ngày 3 tháng 1, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận đã có công điện cấm các tàu thuyền, phương tiện vận tải hoạt động và đánh bắt hải sản trên biển.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận đã tổ chức họp trực tuyến với các địa phương và các ban ngành trong tỉnh để triển khai công tác phòng chống bão số 1.
Theo báo cáo của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Thuận, tổng số tàu thuyền toàn tỉnh hiện gần có 7.200 chiếc với hơn 38.300 lao động.
Đến 16 giờ cùng ngày, tổng số tàu thuyền đang hoạt động trên biển là hơn 540 chiếc với hơn 3.000 lao động.
Có 51 phương tiện tàu vận tải thủy nội địa với 240 thuyền viên hiện đang neo đậu tại các cảng trong tỉnh.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh đã chỉ đạo các đồn biên phòng trong tỉnh thông báo cho các phương tiện hoạt động.
Trên biển biết thông tin về cơn bão số 1, kiểm đếm tàu thuyền, hướng dẫn các chủ phương tiện đưa phương tiện vào bờ neo đậu tại các khu tránh trú bão an toàn.
Dự kiến trong đêm ngày 3 tháng 1, tất cả các tàu thuyền sẽ vào bờ.
Ubnd tỉnh Bình Thuận đã chỉ đạo các địa phương tập trung triển khai các phương án phòng tránh bão theo phương châm 4 tại chỗ.
Khẩn trương giả soát, xác định cụ thể các vùng trọng điểm khi bão đổ bộ, triển khai ngay kế hoạch sơ tán dân ra khỏi vùng nguy hiểm ven biển.
Cửa sông nguy cơ bị sóng nước biển dâng ở các vùng trũng, ngập lụt, huy động ngay lực lượng giúp dân xử lý dứt điểm khu vực bị biển xâm thực.
Kè biển bị sạt lở, nhanh chóng triển khai các biện pháp giúp dân, chằng chống gia cố nhà cửa, kho tàng, trường học, công sở được an toàn.